Tại Hà Nội, Thứ trưởng Bộ Xây dựng Lê Quang Hùng chủ trì cuộc họp triển khai chỉ đạo của Chính phủ về phương án xây dựng bệnh viện dã chiến cho tình huống khẩn cấp ứng phó với dịch bệnh COVID-19.
Theo chỉ đạo của Chính phủ và Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch COVID-19, Bộ Xây dựng phối hợp với các bộ ngành liên quan lập thiết kế điển hình.
Dự toán xây dựng bệnh viện dã chiến có quy mô hình thức khác nhau, xây dựng mới theo hình thức lắp ghép, lều bạt hay cải tạo các công trình sẵn có như sân vận động, nhà thi đấu, hội trường, cơ sở giáo dục, đáp ứng công năng theo yêu cầu của Bộ Y tế.
Tại cuộc họp, Viện Kiến trúc Quốc gia, Tổng công ty Tư vấn Xây dựng Việt Nam và các đơn vị tư vấn cũng đã đưa ra một số phương án xây dựng cụ thể cho bệnh viện dã chiến tại Việt Nam.
quy mô bệnh viện từ ba trăm linh đến năm trăm linh giường và từ tám trăm linh đến một giường
tại cuộc họp viện kiến trúc quốc gia tổng công ty tư vấn các đơn vị tư vấn đã đưa ra một số phương án xây dựng cụ thể cho bệnh viện giã chiến tại việt nam